Để động viên cán bộ chiến sĩ nơi đảo xa đón một cái Tết vui tươi đầy đủ.
Từ ngày 28 tháng 12 năm 2019 đến ngày 4 tháng 1 năm 2020.
Đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân và 9 tỉnh thành phố phía Nam.
Đã thực hiện chuyến hải trình dài hàng trăm hải lý đến thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Đang công tác và sinh sống ở các đảo tiền tiêu phía tây nam của Tổ quốc.
Để đem được hương xuân hơi Tết từ đất liền ra với năm đảo tiền tiêu phía tây nam Tổ quốc.
Từ điểm xuất phát tại đảo Phú Quốc thuộc huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đoàn phải vượt đoạn đường biển hàng trăm hải lý.
Với thành viên đoàn, nhất là những người mới trải nghiệm lần đầu.
Càng thấm thía hơn nỗi vất vả, ý chí kiên cường vượt qua khó khăn của cán bộ chiến sĩ.
Ngày đêm bám rừng giữ gìn chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Cũng thật là xúc động, cán bộ chiến sĩ trạm cũng như là chính quyền địa phương.
Nhân dân trên đảo rất là cảm ơn cái tình cảm quý báu mà các đảng ủy.
Chính quyền địa phương, nhân dân các tỉnh phía Nam đã dành cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như các lực lượng cũng như dân trên đảo cũng xin hứa là sẽ cố gắng phấn đấu.
Và giữ chắc cái súng, bảo vệ vững chắc cái chủ quyền biển đảo quê Nam Quốc.
Qua một năm nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ trong gian khó, cán bộ chiến sĩ vui mừng.
Báo cáo với đoàn về hiệu quả công tác dân vận, đoàn kết giúp dân phát triển kinh tế xã hội.
Phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo.
Tây Nam của Tổ quốc, ấm áp hơn khi dịp năm hết Tết đến còn được đất liền.
Ra thăm chúc Tết, động viên tinh thần các anh em cán bộ chiến sĩ và nhân dân.